Liên quan đến vụ việc làm giả và nâng khống giá kit test nhanh của công ty Việt Á.
Thì mới đây các cơ quan chức năng đã cung cấp thêm thông tin quan trọng về vụ việc.
Và đang được mở rộng điều tra làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Theo thông tin từ Tổng cục Hải quan, từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2021.
Công ty Việt Á đã nhập khẩu mặt hàng thành phẩm là que thử test nhanh xét nghiệm định tính kháng nguyên virus.
Sars cov hai chủng loại Novel Coronavirus 2019 nCoV Antigen Test.
Mới 100% được công ty nhập khẩu từ Trung Quốc là 3 triệu test, giá khai báo là 0,955 đô la Mỹ một test.
Khoảng 21,56 nghìn đồng một test, tổng trị giá là 64,68 tỷ đồng.
Hiện nay, Tổng cục Hải quan đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xác minh.
Điều tra 7 công ty có liên quan đến công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Bao gồm công ty cổ phần xuất nhập khẩu kỹ thuật Technimax.
Công ty cổ phần vật tư khoa học Biomedic, Công ty cổ phần kỹ thuật và sinh học ứng dụng Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị khoa học Lan Oanh, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Việt Hoàng Long.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị khoa học sinh hóa Vina, công ty cổ.